Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ ba ngày mùng 6 tháng 11 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Xăng đồng loạt giảm mạnh từ 15 giờ chiều nay. Trong phần tin quốc tế, căng thẳng cuộc đua giữa Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ.
Tổng thống Iran cảnh báo tình trạng chiến tranh kinh tế.
Thưa quý vị, chiều nay dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên họp.
Các đại biểu thảo luận.
Tại hội trường về nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Thảo luận tại hội trường về dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết quy định công an xã, thị trấn là lực lượng chính quy.
Bởi thời gian qua, lực lượng này làm nhiệm vụ không khác gì công an phường nhưng lại là lực lượng bán chuyên trách.
Chuyên môn chỉ đào tạo sơ cấp, tuyển chọn không kỹ càng do chính quyền địa phương tuyển và bổ nhiệm.
Như vậy, chưa tương xứng với chức năng nhiệm vụ.
Việc quy định công an xã thị trấn là lực lượng chính quy mới đáp ứng được yêu cầu theo tình hình hiện nay.
Nâng cao tính chuyên nghiệp và đào tạo bài bản, không còn phân biệt công an xã phường.
Như vậy sẽ tăng biên chế, giảm lực lượng bán chuyên trách hiện nay, cho nên cần cân nhắc và có chính sách phù hợp đối với lực lượng này.
Liên quan đến điều khoản chuyển tiếp điều 46 khoản 2, có thể tuyển chọn số cán bộ chiến sĩ công an xã, thị trấn đào tạo theo quy định của ngành công an, bổ sung vào lực lượng chính quy.
Như vậy sẽ giảm áp lực biên chế, làm chính sách ổn định tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Cũng như trong khoản 3, Bộ trưởng Công an quyết định thành lập đồn trạm và các đơn vị độc lập bố trí tại những địa bàn cần thiết, đề nghị có quy định rõ ràng hơn để không trùng lắp chức năng nhiệm vụ với các đơn vị xã phường khác.
Tình hình an ninh nông thôn hiện nay rất phức tạp, vai trò của công an xã hết sức quan trọng.
Nếu có lực lượng chính quy, các vụ việc xảy ra ở cơ sở sẽ được giải quyết dứt điểm, đảm bảo đúng pháp luật, xây dựng môi trường sống yên bình tại thôn bản.
Tuy nhiên, cần đánh giá toàn diện đầy đủ tất cả các tác động của quy định này.
Bởi thực tế cả nước hiện nay có hơn 9.330 xã.
Nếu mỗi xã có 5 cán bộ công an chính quy, Bộ Công an phải bố trí trên 4 vạn cán bộ.
Điều này có ảnh hưởng gì đến đề án tinh giản biên chế và quỹ lương quốc gia không?
Mặt khác, khi đã có lực lượng chính quy thì phải xây dựng thêm trụ sở làm việc, các điều kiện đảm bảo và chế độ chính sách kèm theo, tạo gánh nặng cho ngân sách nhà nước thì có cần thiết không?
Liên quan đến việc phong hàm cấp tướng đối với giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đại biểu Nguyễn Hữu Cầu cho biết, Giám đốc Công an tỉnh được xác định là chức vụ cơ bản, là cấp dưới liền kề.
Có thể quy hoạch bổ nhiệm chức danh Thứ trưởng Bộ Công an.
Vì vậy, đại biểu đề nghị.
Tiêu chuẩn chức danh cấp bậc hàm của giám đốc công an tỉnh phải đảm bảo tương quan, tương đối với chức danh cục trưởng của các đơn vị trực thuộc bộ.
Thêm nữa, yêu cầu đặt ra khi bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an thì cán bộ phải có thời gian đảm nhận chức vụ Giám đốc Công an tỉnh để rèn luyện thử thách.
Vì vậy, nếu chức danh giám đốc công an tỉnh không có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Sẽ khó khăn và không thể luân chuyển được cán bộ cấp cục đã giữ cấp bậc hàm.
Thiếu tướng về làm giám đốc công an tỉnh. Hàm thiếu tướng có số lượng không quá 11 đối với giám đốc công an hành chánh tỉnh loại 1. Tôi cho rằng quy định như vậy còn bất cập với các tỉnh thành phố khác còn lại. Có tỉnh thành phố hiện tại là loại 2 nhưng tiệm cận là loại 1. Sau này lên loại 1 thì sao? Có được phong hàm thiếu tướng hay không?
Vì đã đủ số 11. Hay là linh động điều động sang nơi khác để đảm bảo tròn số 11, và nếu hàm phong thiếu tướng thì con số nó sẽ vượt. Người mang hàm thiếu tướng của tỉnh này chưa chắc gì có chuyên môn, thời gian trong ngành cao hơn người mang hàm đại tá của tỉnh khác.
Như vậy sẽ không hợp lý.
Cùng là giám đốc công an tỉnh thành phố như nhau mà lại có người mang hàm cấp tướng, mà có người lại mang hàm cấp tá do quy định trong luật.
Về việc phong hàm cấp tướng đối với giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Các đại biểu đề nghị không nên có sự cứng nhắc trong quy định, nhất là đối với các tỉnh có vị trí chiến lược.
Và tình hình an ninh phức tạp thì cần có những tướng công an nhiều kinh nghiệm để lãnh đạo chỉ đạo.
Bảo đảm an ninh chính trị, an toàn xã hội và ổn định đời sống cho người dân.
Dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi, trong đó đề xuất quy định về phong hàm cấp tướng Công an Nhân dân có nhiều điểm mới.
Được dư luận và các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu cho rằng việc phong hàm cấp tướng cần được cân nhắc.
Bảo đảm hài hòa và phù hợp với tình hình của địa phương.
Như chúng tôi thì cũng còn băn khoăn là với những cái đơn vị đô thị loại 1 rồi.
Thì những cái đơn vị khác, ví dụ như là về quy mô kinh tế hay là về những cái an ninh chính trị mà có cái tình hình phức tạp.
Thì ta có nên đặt vấn đề phong hàm cấp tướng ở những cái đơn vị đó hay không?
Và trong cái quá trình mà chúng tôi thấy rằng là phong hàm cấp tướng đối với giám đốc công an các tỉnh ấy.
Thì vì giữa là cấp cục.
Với công an cấp tỉnh thì cái quy hoạch cũng là tương đương là nếu như bổ nhiệm lên thì là thứ trưởng.
Thế nếu như mà chưa là cấp tướng thì nó cũng có những cái mà chúng ta cũng cần phải cân nhắc.
Khi mà phong hàm cấp tướng đối với giám đốc công an của cấp tỉnh.
Phân công và bổ nhiệm các chức vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Thì chúng tôi chỉ đề nghị là đảm bảo cái sự hài hòa, đảm bảo cái tính chiến đấu cho lực.
Lượng đồng thời.
Là cũng đảm bảo tính chất tiêu biểu trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là trong cái việc chúng ta xác định là cái số lượng tướng như thế nào.
Rồi thì hàm cấp bao nhiêu cho nó phù hợp với cái việc chúng ta bố trí tổ chức lại lực lượng công an.
Cho thực sự tinh gọn và hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, tối qua theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn Việt Nam.
Đã về đến sân bay Nội Bài, kết thúc tốt đẹp các hoạt động trong khuôn khổ chương trình.
Tham dự hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất.
Chuyến đi đã thể hiện rõ quan điểm của Việt Nam là luôn coi trọng phát triển quan hệ ổn định.
Mong muốn cùng Trung Quốc và các nước thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, phát triển bền vững.
Với chương trình làm việc khẩn trương, Thủ tướng đã dự lễ khai mạc Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc 2015.
Và Diễn đàn Kinh tế Thương mại Quốc tế Hồng Kiều, tham quan gian hàng các quốc gia.
Khu gian hàng thương mại của các doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng đã có cuộc hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc.
Tập Cận Bình gặp thị trưởng thành phố Thượng Hải Ứng Dũng, tọa đàm, đối thoại.
Tiếp nhiều doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc, dự lễ khai trương văn phòng xúc tiến thương mại Việt Nam Hàng Châu.
Văn phòng xúc tiến thương mại thứ hai của Việt Nam tại Trung Quốc.
Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất là một trong bốn sự kiện đối ngoại quan trọng nhất.
Của Trung Quốc năm 2018 với sự tham gia của 18 nguyên thủ và người đứng đầu chính phủ các nước.
Hơn 3.000 doanh nghiệp của 130 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phát biểu tại lễ khai mạc hội chợ, Thủ tướng cho rằng trong bối cảnh toàn cầu hóa hiện nay.
Một quốc gia khó có thể tự mình phát triển nếu không mở cửa hội nhập, liên kết.
Để cùng nhau tạo nên những ngọn núi cao, những cánh rừng lớn của phát triển.
Để tăng cường hợp tác liên kết kinh tế quốc tế, khu vực.
Bên cạnh các hoạt động quảng bá, Thủ tướng cho rằng các bên cần tăng cường đối thoại.
Trao đổi chính sách giữa các chính phủ và doanh nghiệp, tăng cường sự công khai.
Minh bạch và kịp thời chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, cùng kết nối và sáng tạo.
Và mở ra cơ hội hợp tác mới trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Sau lễ khai mạc, Thủ tướng đã tham quan khu gian hàng thương mại Việt Nam.
Với sự tham gia của 25 doanh nghiệp có năng lực xuất khẩu tốt và thương hiệu uy tín.
Chất lượng trong lĩnh vực nông sản, thực phẩm chế biến và dịch vụ công nghệ thông tin.
Trong khuôn khổ hội chợ, các doanh nghiệp Việt Nam đã tổ chức nhiều cuộc gặp gỡ.
Trao đổi với các đối tác của Trung Quốc và các nước tham dự.
Để tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư trong thời gian tới.
Tháp tùng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong chuyến đi, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung.
Đánh giá việc tham dự hội chợ lần này đem lại hiệu quả rất thiết thực cho các doanh nghiệp và các địa phương.
Lần này thì các doanh nghiệp Việt Nam sang cũng là những doanh nghiệp có thế mạnh.
Trong các lĩnh vực về nông lâm thủy hải sản.
Và qua thông tin được biết thì cả ban tổ chức hội nghị.
Cũng như các doanh nghiệp của Trung Quốc đánh giá rất cao.
Và chúng tôi cũng được thông tin được biết rằng là đã có nhiều những cái thỏa thuận.
Để mà hai bên, trong đó có việc Việt Nam là xuất những cái hàng của mình sang Trung Quốc trong thời gian tới.
Và chúng ta đều biết rằng là hiện nay là thương mại giữa ta và Trung Quốc.
Là chiếm khoảng 1/4 tổng cái kim ngạch xuất nhập khẩu của chúng ta.
Và cái xu hướng mà chúng ta tăng cái xuất khẩu sang Trung Quốc.
Ngày càng.
Rõ, có thêm ngày càng nhiều điều kiện.
Và nhất là những mặt hàng nông lâm thủy hải sản của chúng ta.
Cho nên là cái hợp tác đem lại những kết quả thiết thực tốt ở các ngành và các địa phương.
Nhân dịp tham dự hội chợ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị, ổn định, lành mạnh và bền vững với Trung Quốc.
Coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước Trung Quốc coi trọng quan hệ với Việt Nam, nhất trí cùng Việt Nam duy trì tiếp xúc cấp cao, tăng cường tin cậy chính trị.
Củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống, cùng duy trì hòa bình, ổn định trên biển, tạo môi trường thuận lợi cho quan hệ hai nước phát triển.
Với tiềm năng hợp tác hai nước còn rất lớn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Trung Quốc mở cửa.
Tạo điều kiện cho hàng hóa của Việt Nam vào Trung Quốc, có chính sách và biện pháp thiết thực để giảm mức nhập siêu lớn hiện nay của Việt Nam.
Hướng tới thương mại song phương tăng trưởng ổn định, bền vững.
Tổng Bí thư Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Trung Quốc không theo đuổi xuất siêu với Việt Nam và sẽ tăng cường nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam để thương mại hai nước phát triển theo hướng cân bằng, bền vững.

Năng lượng, tài chính ngân hàng, quỹ đầu tư, cơ sở hạ tầng, thương mại.
Thông điệp mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu ra với các doanh nghiệp Trung Quốc là tiềm năng hợp tác thương mại và đầu tư hai bên còn rất lớn.
Thủ tướng nêu thế mạnh của Việt Nam là hàng hóa nông sản rất phong phú, đa dạng, đã có mặt tại những thị trường khó tính nhất như EU, Mỹ, Nhật Bản.
Trong khi giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam vào Trung Quốc năm nay chỉ khoảng 35 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là lĩnh vực tiềm năng cho hợp tác doanh nghiệp hai nước.
Các nhà đầu tư Trung Quốc đều thể hiện sự quan tâm đặc biệt tới lĩnh vực nông nghiệp, chế biến xuất khẩu nông sản của Việt Nam sang thị trường Trung Quốc và thế giới.
Có thể thấy, thông điệp quan trọng từ chuyến tham dự hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là thể hiện sự quan tâm của Việt Nam đối với sự kiện.
Đồng thời thể hiện sự coi trọng phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh với Trung Quốc, mong muốn cùng Trung Quốc thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại phát triển bền vững.
Khuyến khích các bộ, ngành và địa phương hai nước tăng cường hợp tác cùng có lợi, ủng hộ lẫn nhau trong việc tổ chức các sự kiện lớn ở mỗi nước.
Tiếp nối chương trình, kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Giá xăng đồng loạt giảm mạnh từ 15 giờ chiều nay.
Thưa quý vị, sáng nay, lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã được tổ chức tại Hà Nội.
Dự lễ có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo ban bộ ngành trung ương và một số địa phương.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết.
Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương đã ôn lại chặng đường lịch sử 70 năm qua của Đảng bộ khối và nêu rõ.
Bảy mươi năm qua, dưới sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, Liên chi cơ quan Trung ương, Đảng bộ chính dân Đảng Trung ương.
Nay là Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã được rèn luyện, thử thách không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Làm nên những thắng lợi to lớn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ghi nhận những thành tích đó, Đảng bộ khối đã được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Hai lần được tặng huân chương lao động hạng nhất và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những thành tích Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã đạt được trong 70 năm qua và khẳng định.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương là đảng bộ lớn, rất đặc thù, có vai trò vị trí quan trọng, có các đảng bộ chi bộ trong cơ quan tham mưu chiến lược đầu não của trung ương, tập nhiều.
Tập trung nhiều cán bộ trí thức, chuyên gia hàng đầu của đất nước về mọi lĩnh vực của đời sống xã hội, có chức năng lãnh đạo và tổ chức các đảng bộ trực thuộc.
Bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ của các cơ quan trung ương, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh gắn với xây dựng cơ quan đoàn thể ở trung ương vững mạnh.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, Đảng bộ khối các cơ quan trung ương quan tâm tăng cường công tác giáo dục lý luận chính trị, sinh hoạt tư tưởng.
Qua đó giúp mỗi cán bộ đảng viên trong Đảng bộ nhận thức sâu sắc, thấm nhuần hơn chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, tuyệt đối trung thành với Đảng và chế độ.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương cần đặc biệt coi trọng việc tự phê bình, phê bình, kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương phải là đảng bộ đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng, chỉnh đốn Đảng gắn với học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện tốt quy định của Ban Chấp hành Trung ương về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương. Đồng chí lưu ý Đảng bộ khối.
Tăng cường bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác có hiệu quả các quan điểm sai trái thù địch là nội dung cơ bản hệ trọng trong công tác xây dựng Đảng.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương cần coi đây là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của các đảng bộ.
Trong khối là công việc tự giác thường xuyên của mỗi cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên và trước hết là người đứng đầu.
Thưa quý vị, chặt chém khách du lịch, đây là một vấn đề nan giải gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành du lịch của nước ta.
Mặc dù đã có sự vào cuộc của các đơn vị chức năng, thế nhưng nạn treo kéo và ép khách du lịch vẫn còn tồn tại, gây cảm giác khó chịu cho nhiều người.
hàng rong trèo kéo
Hàng rong trèo kéo.
Đeo bám, taxi xích lô tăng giá đắt đỏ là nỗi ám ảnh của không ít khách du lịch khi đến Hà Nội.
Hiện nay, hiện tượng trèo kéo khách du lịch đang trở thành một vấn nạn, đặc biệt là đối với những nơi có địa điểm du lịch nổi tiếng ở Việt Nam, khiến cho việc đi du lịch trở thành nỗi ngán ngẩm mỗi khi khách du lịch đặt chân đến.
Hình ảnh vô cùng phản cảm và có ảnh hưởng không nhỏ tới bộ mặt và vẻ đẹp của thủ đô cũng như là đất nước.
Phải đưa ra những cái biện pháp mạnh tay hơn thì sẽ răn đe được mọi người nhiều hơn.
Mới đây nhất, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã làm rõ 9 đối tượng đánh giày, bán hàng rong có hành vi trèo kéo, ép du khách mua hàng giá cao tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Các đối tượng cướp tiền trắng trợn của du khách bằng cách ép buộc phải đánh giày.
Thậm chí là giằng giật giày từ chân du khách để lau, sửa chữa, rồi hét giá trên trời.
Tuy nhiên, việc xử lý các đối tượng này gặp rất nhiều khó khăn do nạn nhân là du khách nước ngoài với thời gian lưu trú ngắn nên họ không trình báo.

để giải quyết tình trạng này cùng với sự vọng các đối tượng cũng là nợ dụng sự thiêu biết
Tình trạng này, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, nhận thức vì một thủ đô văn minh, mến khách.
Gạo Việt Nam sẽ được nhận diện tại hơn 150 quốc gia xuất khẩu của nước ta sau khi logo thương hiệu chính thức được công bố tại Festival Lúa gạo Việt Nam lần thứ ba năm 2018 diễn ra vào tháng 12 tới.
Lúa gạo Việt Nam vốn đa dạng từ nguồn giống nhưng chưa có thương hiệu chỉ dẫn địa lý như gạo Việt Nam, gạo đồng bằng sông Cửu Long để thế giới biết đến.
Do đó, tại Festival Lúa gạo Việt Nam năm 2018, logo thương hiệu gạo Việt Nam chính thức được công bố sẽ giúp ngành hàng lúa gạo Việt Nam tăng sức cạnh tranh trên thương trường.
Giúp các doanh nghiệp xuất khẩu xây dựng uy tín vững chắc hơn sau nhiều năm xuất khẩu chỉ nổi tiếng tại thị trường nội địa.
Diễn ra từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 24 tháng 12 tại Long An, Festival Lúa Gạo sẽ cung cấp nhiều giải pháp xúc tiến thương mại trong lĩnh vực nông nghiệp.
Thông qua các hoạt động như trưng bày triển lãm, hội thảo, hội thi, xuyên suốt trong các ngày diễn ra festival.
Giúp các doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư và giao thương quốc tế.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 giờ chiều nay ngày 6 tháng 11.
Theo đó, thì giá xăng E5 RON 92 giảm 1.082 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 1.138 đồng một lít và dầu diesel giảm 67 đồng một lít. Cụ thể, giá xăng E5 RON.
cụ thể giá xăng e năm ron chín mươi hai giảm một một trăm ba mươi tám đồng một lít và dầu diesel giảm sáu mươi bảy đồng một lít
Xăng RON 95 3 không cao hơn 21.065 đồng một lít. Dầu diesel có mức giá mới 18.544 đồng một lít. Dầu hỏa có giá tối đa 17.086 đồng một lít. Dầu mazut 180 CST 3.5S giá bán không cao hơn 15.694 đồng một kg.
Liên Bộ cho biết nguyên nhân khiến giá xăng dầu đồng loạt giảm mạnh đến từ giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường thế giới ở chu kỳ này.
Giảm sâu với xăng RON 92 giảm 10% còn 80 đô la Mỹ một thùng, xăng RON 95 giảm 8% xuống còn 81,5 đô la Mỹ một thùng.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 20 đợt điều chỉnh, trong đó 6 lần tăng giá, 2 lần giảm và 12 lần giữ ổn định. Tổng cộng, giá xăng đã tăng thêm hơn 1.000 đồng.

Hôm nay, nước Mỹ sẽ bước vào cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ. Dù được đánh giá là không gay cấn như cuộc bầu cử tổng thống cách đây 2 năm.
Song cuộc bỏ phiếu lần này lại có tính chất như cuộc trưng cầu ý dân đối với Tổng thống Donald Trump sau 2 năm cầm quyền.
Kết quả bầu cử có thể sẽ đặt 2 năm cuối nhiệm kỳ của Tổng thống Mỹ Donald Trump đứng trước hai ngã rẽ. Một là nhiều sóng gió.

Trước ngày bỏ phiếu, Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn tiếp tục đi vận động cho các ứng viên Đảng Cộng hòa của mình.
Tại các cuộc vận động ở bang Georgia và Tennessee, Tổng thống Trump tái khẳng định quyết tâm theo đuổi chính sách ngăn chặn người nhập cư, coi đây như mối đe dọa an ninh quốc gia của Mỹ.
Đảng Dân Chủ muốn một biên giới mở. Họ đang mời những người di cư vào đất nước của chúng ta. Đây không phải là một điều tốt đẹp gì.
Họ sẽ tràn vào các trường học, bệnh viện, cộng đồng của các bạn. Nhưng đừng lo lắng vì những bức tường ngăn cản người di cư đang được xây dựng.
Trong khi đó, cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama cuối tuần qua cũng đã tới bang Indiana hối thúc cử tri bỏ phiếu cho Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ John Lee.
Ông Obama nhấn mạnh đến các chương trình chăm sóc sức khỏe toàn dân, đồng thời chỉ trích chính sách siết chặt nhập cư và cho rằng cần chấm dứt tình trạng chia rẽ trong chính quyền đương nhiệm.
Điều mà mọi người lo sợ đó là nhóm người di cư nghèo đói còn cách đây hàng nghìn cây số.
Sự kiểm soát lúc này đối với các hành vi của những người Cộng hòa phụ thuộc vào lá phiếu của các bạn.
Trong cuộc bầu cử ngày 6 tháng 11 năm 2018, cử tri Mỹ sẽ đi bỏ phiếu bầu ra toàn bộ 435 ghế trong Hạ viện, 35 trên 100 ghế trong Thượng viện, 36 thống đốc bang.
Cùng khoảng 6.000 ghế, tương đương gần 82% tổng số ghế trong các cơ quan lập pháp cấp bang trên toàn nước Mỹ.
Cả hai viện đều do phe Cộng hòa kiểm soát.
Cuộc bầu cử giữa kỳ này sẽ quyết định liệu Đảng Cộng Hòa có thể duy trì kiểm soát cả hai viện quốc hội hay không.
Trong khi đây cũng là cơ hội để Đảng Dân Chủ giành lại ưu thế của mình khi thất bại trong cuộc bầu cử Tổng thống năm 2000.
Và khi mà đánh giá về bối cảnh của cuộc bầu cử trong thời điểm hiện tại, thì Đảng Cộng Hòa hiện đang chiếm đa số trong cả hai viện.
Nhưng Quốc hội cũng đã trải qua nhiều kịch tính với các lần bỏ phiếu sát nút đầy bất ngờ.
Dự đoán phổ biến nhất lúc này là Đảng Dân Chủ sẽ mất một số ghế tại Thượng viện và giành chiến thắng sít sao tại Hạ viện.
Nhưng mọi kịch bản có thể xảy ra giống như những giờ phút kịch tính và bất ngờ trong cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn mười.
Mời quý vị cùng tiếp tục đến với những thông tin xoay quanh cuộc bầu cử quan trọng này.
Năm 2018, tại Thượng viện Mỹ sẽ có 35 ghế trong tổng số 100 ghế sẽ được bầu lại.
cụ thể đảng dân chủ sẽ có ba mươi năm ghế trong tổng số một trăm linh ghế sẽ được bầu lại
Một ghế tại Thượng viện thì 9 ghế sẽ phải bầu lại. Đảng Dân Chủ có 47 ghế thì có tới 26 ghế phải bầu lại.
Hai ghế còn lại của Thượng viện thuộc về hai nghị sĩ không đảng phái.
Tại Hạ viện, toàn bộ các nghị sĩ sẽ được bầu lại với con số lên tới 435 người.
Sự khác biệt giữa số ghế bầu ở Thượng viện và Hạ viện xuất phát từ việc nhiệm kỳ của hạ nghị sĩ chỉ là 2 năm, còn thượng nghị sĩ là 6 năm.
Mỗi đảng cần sở hữu ít nhất 51 ghế để kiểm soát Thượng viện và 218 ghế để kiểm soát Hạ viện.
Ngoài bầu Thượng viện Quốc hội, trong kỳ bầu cử 2018, cử tri cũng sẽ bỏ phiếu bầu 39 thống đốc bang và thị trưởng của nhiều thành phố.
Các sáng kiến lập pháp như dự luật cải cách y tế đã thất bại.

Chính quyền và Quốc hội nhiều lần phải thỏa hiệp vào phút chót trong vấn đề ngân sách để tránh nguy cơ đóng cửa chính phủ.
Trong viễn cảnh này, những cuộc điều trần tại Thượng viện và Hạ viện nhằm vào thành viên nội các trong chính phủ Tổng thống Trump sẽ giảm đáng kể.
Từ đây, Tổng thống Trump và Đảng Cộng Hòa sẽ tập trung nỗ lực thúc đẩy các dự án như rót thêm kinh phí xây dựng bức tường dọc biên giới.
Loại bỏ chương trình chăm sóc sức khỏe Obamacare và giảm thuế lần thứ hai.
Nhìn chung, các chương trình nghị sự của Nhà Trắng sẽ không gặp nhiều trở ngại, dù không thể loại bỏ hoàn toàn lực cản là các tiếng nói phản đối trong chính nội bộ Đảng Cộng Hòa.
Đây là viễn cảnh không mong muốn đối với Tổng thống Trump.
Với việc kiểm soát cả Hạ viện và Thượng viện, Đảng Dân Chủ sẽ kiểm soát và cân bằng hiến pháp Mỹ.
Thượng viện của phe Dân Chủ sẽ buộc Tổng thống Trump phải đề cử thêm nhiều thẩm phán ôn hòa.
Ngoài ra, 2 năm cuối trên cương vị tổng thống của mình, ông Trump phải đối mặt với vô vàn khó khăn và khả năng ông thúc đẩy các chương trình nghị sự là rất thấp.
Đây là kết quả được dự đoán sẽ xảy ra nhất sau cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2000.
Nhiều đại diện khu vực của Đảng Dân Chủ tại Hạ viện lại thuận theo quan điểm của Tổng thống Trump về thương mại.
Do vậy, một số thỏa thuận chính trị có thể được giải quyết.
Giới phân tích cũng cho rằng kịch bản này dễ xảy ra để chính trường Mỹ cân bằng trở lại hơn.
Dù kịch bản nào xảy ra thì cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ngày 6 tháng 11 cũng sẽ là cuộc chạy đua vào 36 trong tổng số 50 vị trí thống đốc bang.
Trong số 36 vị trí thống đốc này, hiện 26 người là của Đảng Cộng Hòa.
Khi chiến dịch tranh cử tổng thống bắt đầu, các thống đốc thường đóng vai trò hỗ trợ rất lớn đối với ứng viên của đảng mình.
Bằng cách tìm kiếm các nhà tài trợ hoặc huy động các tình nguyện viên.
Vì thế, các thống đốc mới được bầu lại trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ có thể sẽ có tác động lớn tới chiến dịch vận động tranh cử tổng thống vào năm 2019 và 2020.
Thưa quý vị, tiếp tục với các thông tin quốc tế khác.
Liên quan tới việc Mỹ tái áp đặt các lệnh trừng phạt Iran, Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã tiếp tục đưa ra những chỉ trích nhằm vào quyết định của Washington.
Theo ông, hành động này của Mỹ giống như tình trạng chiến tranh mà Tehran phải đối mặt.
Trong bài phát biểu được phát sóng trên truyền hình, Tổng thống Rouhani nhấn mạnh Iran đang trong tình trạng chiến tranh kinh tế, nhưng ông cũng cho rằng Iran sẽ tìm cách giải quyết khó khăn hiện nay.
theo đó iran sẽ tìm cách giải quyết khó khăn hiện nay
Bán dầu thô cho các doanh nghiệp tư nhân và sau đó những doanh nghiệp này sẽ bán cho những người mua giấu tên ở nước ngoài như là cách để né tránh lệnh trừng phạt.
Hiện tại, Iran đã gửi thư đề nghị Liên Hợp Quốc bắt Mỹ chịu trách nhiệm khi áp đặt các lệnh trừng phạt đối với Iran nhằm hạn chế ngành dầu mỏ và vận tải của nước này.
Cuối tuần qua, Mỹ đã tái áp đặt lệnh trừng phạt nhằm vào lĩnh vực tài chính và dầu mỏ của Iran.
Theo đánh giá, các biện pháp trừng phạt tác động trực tiếp tới các công ty thuộc các nước thứ ba đang làm ăn với Iran.
Đặc biệt có thể tác động đến thị trường dầu mỏ thế giới.
Sáng nay, hai miền Triều Tiên và Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc đã tổ chức hội đàm ba bên lần thứ ba tại làng đình chiến Panmunjom.
Cuộc gặp tập trung vào một loạt vấn đề liên quan tới tiến trình giải giáp tại khu vực an ninh chung thuộc khu vực phi quân sự ở biên giới liên triều.
Tham dự hội nghị, mỗi bên cử ba quan chức tham dự.
Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho hay, tại cuộc gặp này.
Ba bên đã xác nhận và đánh giá kết quả tiến trình giải giáp vũ khí tại khu vực an ninh chung.
Thảo luận phương án tuần tra chung giữa hai miền, chia sẻ thông tin và trang thiết bị giám sát, cũng như phương án bảo đảm cho du khách.
Một khi hoạt động giải pháp và thủ tục liên quan được hoàn tất trong năm nay.
Người dân hai miền Triều Tiên và du khách nước ngoài sẽ được phép vượt qua đường phân định ranh giới quân sự giữa hai miền từ 9 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Hôm qua, Bộ Quốc phòng Nga thông báo một máy bay chiến đấu Su-27 của nước này.
Đã chặn máy bay của Hải quân Mỹ trên Biển Đen gần không phận Nga và áp tải máy bay này ra khỏi khu vực.
Tuy nhiên, phía Mỹ lại cho rằng hành động của Nga là không an toàn.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho hay máy bay Su-27 đã nhận dạng máy bay do thám của Mỹ ở khoảng cách an toàn.
Ngay khi phát hiện máy bay này tiếp cận không phận Nga trên Biển Đen.
Máy bay Nga sau đó đã áp tải máy bay Mỹ ra xa không phận của Nga, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Tuy nhiên, Hải quân Mỹ lại khẳng định máy bay do thám nước này.
Đã bị máy bay chiến đấu của Nga chặn khi đang bay trong không phận quốc tế trên Biển Đen.
Theo Washington, máy bay Nga đã hành xử không an toàn khi lao thẳng về phía máy bay của Mỹ với tốc độ cao.
Bộ Quốc phòng Mỹ cũng cho hay máy bay chiến đấu của Nga đã bay rất gần máy bay của Mỹ.
Và hai bên không có bất kỳ liên lạc nào. Toàn bộ vụ việc kéo dài trong khoảng 25 phút.